10 giờ sáng nay theo giờ Tokyo, tại nhà khách quốc gia, nơi ở của Chủ tịch nước, phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Nhà vua Nhật Bản Akihito và Hoàng hậu Michiko đã đến chào từ biệt các vị khách quý Việt Nam.
4 ngày ở thăm Nhật Bản với hàng loạt các hoạt động đối ngoại quan trọng.
Chuyến thăm chính thức cấp nhà nước tới Nhật Bản của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân đã thành công tốt đẹp.
Là mốc son mới cho mối quan hệ bền chặt Việt Nam Nhật Bản đã tròn 45 năm.
Tokyo, thủ đô đất nước Nhật Bản những ngày cuối xuân đầu hạ. Cả không gian rực rỡ nồng ấm tình cảm hữu nghị.
Chuyến thăm của Chủ tịch nước Trần Đại Quang đến Nhật Bản lần này là một sự kiện trọng đại trong quan hệ hai nước.
Năm năm trước, ngày 21 tháng 9 năm 1973, Việt Nam Nhật Bản chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
Hai dân tộc đã tìm thấy ở nhau sự tin cậy và tương đồng.
Cũng từ dấu mốc lịch sử ấy.
Việt Nam Nhật Bản đã luôn ở bên nhau, cùng vun đắp và phát triển.
Câu chuyện của cách đây 1.000 năm khi nhà sư Phật Chiết Việt Nam đến kinh đô Nara, Nhật Bản để giao lưu Phật giáo và âm nhạc.
Được viết tiếp bằng Hội An của 400 năm trước, khi hàng trăm thương gia Nhật Bản đến nơi đây để giao thương.
Nhiều năm trở lại đây, lãnh đạo Việt Nam và Nhật Bản đã thường xuyên thăm viếng nhau.
Nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản mới đây đã sang thăm Việt Nam.
Thủ tướng Abe đã chọn Việt Nam là điểm đến đầu tiên.
Khi đảm nhận nhiệm kỳ mới. Lần này, nhà vua Nhật Bản Akihito đã chủ trì và cùng tham dự nhiều hoạt động của đoàn Việt Nam.
Đây là nghĩa cử đặc biệt hiếm hoi trong suốt thời gian trị vì của nhà vua Nhật Bản.
Đoàn Việt Nam cũng là đoàn nguyên thủ duy nhất được nhà vua Akihito tiếp đón trong năm nay.
Các nghi lễ trọng thể nhất đã được dành cho Chủ tịch nước ta và đoàn Việt Nam.
Đây cũng là thời điểm quan hệ Việt Nam Nhật Bản đạt tới thành tựu rực rỡ nhất.
Nhật Bản đã trở thành đối tác quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Nhật Bản là nước cung cấp ODA thứ nhất cho Việt Nam.
Năm 2017, tổng kim ngạch hai nước đạt 33,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 16,8% so với năm 2016.
Đầu tư của Nhật Bản vào Việt Nam đạt mức kỷ lục 9,11 tỷ đô la Mỹ, đứng đầu các quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tại các cuộc hội đàm, hội kiến, tiếp xúc cấp cao với nhà vua và lãnh đạo Nhật Bản.
Hai bên đã khẳng định quyết tâm đưa quan hệ hợp tác chiến lược sâu rộng bước vào thời kỳ mới hiệu quả hơn.
Thực chất hơn nhằm tăng cường sự tin cậy chính trị, mở rộng và làm sâu sắc hơn sự hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Làm nền tảng cho quan hệ đầy triển vọng Việt Nam Nhật Bản.
Thủ tướng Nhật Bản Abe và các nhà lãnh đạo Nhật Bản luôn khẳng định sự coi trọng quan hệ với Việt Nam.
Coi Việt Nam là đối tác hàng đầu trong khu vực.
Thủ tướng đề nghị hai bên cùng nắm chặt tay, cùng đi tới tương lai.
Nhật Bản khẳng định hỗ trợ Việt Nam thực thi pháp luật trên biển.
Ủng hộ lập trường của Việt Nam trong vấn đề Biển Đông, ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế, khu vực.
Tại diễn đàn xúc tiến đầu tư thương mại với sự tham gia của trên 600 doanh nghiệp hai nước.
Chủ tịch nước kêu gọi doanh nhân Nhật Bản hãy đến với Việt Nam tìm kiếm cơ hội đầu tư và chia sẻ.
Tiếp tục tham gia kiến thiết hạ tầng, phát triển nông nghiệp, khoa học công nghệ, đào tạo nguồn nhân lực, mở mang dịch vụ.
Việt Nam sẽ tạo mọi điều kiện để doanh nghiệp Nhật Bản thành công.
Bởi lẽ thành công của các bạn cũng là thành công của Việt Nam.
Bảy biên bản ghi nhớ và hợp tác đã được ký kết trị giá 2 tỷ đô la Mỹ.
Nhật Bản sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam khoản viện trợ phát triển ODA 16 tỷ yên, tương đương 150 triệu đô la.
Tại buổi tiếp Đảng Cộng sản Nhật Bản, Chủ tịch nước vui mừng và đánh giá cao những thành tiệu.
Mà Đảng Cộng sản Nhật Bản đã đạt được trong thời gian qua.
Nhất là việc triển khai thực hiện thành công nghị quyết của Đại hội Đảng lần thứ 27.
Bày tỏ tin tưởng Đảng Cộng sản Nhật Bản sẽ tiếp tục giành được những thành quả to lớn hơn nữa trong thời gian tới.
Tiếp tục là một lực lượng chính trị có vai trò quan trọng.
Đóng góp tích cực cho sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước Nhật Bản.
Ngay trong thời gian chuyến thăm, Thời báo Nhật Bản.
Một trong những tờ báo hàng ngày lớn nhất đã cho chạy trên trang nhất dòng tít lớn.
Thông báo rằng những hạn chế đối với người lao động nước ngoài sẽ được nới lỏng.
Ngay trong dịp giữa tháng 6 này.
Theo đó, chính phủ Nhật Bản cho phép 500.000 lao động nước ngoài tới Nhật Bản lao động trong suốt 5 năm tài khóa đến năm 2025.
Như là một phần trong chính sách kinh tế mới của Thủ tướng Shinzo Abe.
Lễ kỷ niệm 45 năm quan hệ Việt Nam Nhật Bản là minh chứng sinh động nhất cho quan hệ hai nước, hai dân tộc.
Quan hệ Việt Nam Nhật Bản là mối quan hệ đối ngoại thành công nhất.
Tại đây, mọi người đều nói về tình hữu nghị cao quý Việt Nam Nhật Bản.
Nhà vua Minh Trị đã có câu nói nổi tiếng.
Có người bạn thân thiết luôn giúp đỡ nhau, rèn giũa hoàn thiện bản thân chính là sức mạnh.
Chặng đường 45 năm qua của quan hệ Việt Nam Nhật Bản sẽ được nối tiếp ngày càng bền chặt và sẽ tiếp tục đơm hoa kết trái.
Chuyến thăm Nhật Bản đã khép lại, nhưng dư âm của xứ sở Phù Tang sẽ mãi còn lại, nâng bước cả hai dân tộc đi tới tương lai.